Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên bản án sơ thẩm đối với hai bị cáo trong vụ cháy chung cư Carina Plaza, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, khiến 85 người thương vong, trong đó có 13 người tử vong.

tổng khối lượng thu giữ là chín mươi một một kg

Chở một thùng các tông đựng 3 hộp pháo hoa nổ đi bán. Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở của Trường, cơ quan công an đã phát hiện 54 hộp pháo hoa nổ được đối tượng cất giấu tại chuồng gà phía sau nhà. Tổng khối lượng thu giữ là 91,1 kg. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang tiến hành điều tra xác minh vụ chết người chưa rõ nguyên nhân xảy ra vào ngày 8 tháng 11 năm 2023 tại tòa nhà chung cư BRG Diamond Residence số 25 Lê Văn Lương, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Nạn nhân trong vụ việc trên là một nam giới hiện chưa rõ nhân thân lai lịch. Đặc điểm nạn nhân cụ thể như sau: giới tính nam, khoảng 25 đến 30 tuổi, da vàng, tóc đen, dáng vóc người trung bình, mặc quần bò ngố màu xanh, mặc áo phông cộc tay có cổ màu tím, không đi dép, tay bên phải đeo khuyên tai hình tròn màu bạc, cẳng tay trái có xăm chữ hận người, cẳng tay phải có xăm hoa văn không rõ hình dạng. Quá trình điều tra xác minh,
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã tiến hành các biện pháp truy tìm tung tích nạn nhân theo quy định. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa xác định được nhân thân lai lịch của nạn nhân.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh, nhanh chóng làm rõ được nhân thân, lai lịch của nạn nhân, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân thông báo truy tìm tung tích thân nhân của nạn nhân có thông tin đặc điểm như trên.
Mọi thông tin xin được liên hệ với cán bộ thụ lý.
đồng chí trần đức thắng số điện thoại chín trăm tám mươi ba hai trăm bảy mươi một ba trăm tám mươi sáu
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố tạm giam Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải vì hành vi nhận hối lộ.
Theo đó, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Ngày 21 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Đỗ Thắng Hải, sinh năm 1963, Thứ trưởng Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
ngày hai mươi một tháng mười hai cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông đỗ thắng hải sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba thứ trưởng bộ công an
ngày hai mươi một tháng mười hai cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông đỗ thắng hải sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba thứ trưởng bộ công an